Chung của cả cộng đồng. Muốn thắng được nghèo nàn, lạc hậu để phát triển kinh tế xã hội và thực hiện bình đẳng giữa các dân tộc.
Một điều kiện bắt buộc có ý nghĩa quyết định là phải đầu tư phát triển giáo dục, nâng cao trình độ dân trí, tri thức.
Và để đảm bảo thực hiện công bằng trong giáo dục đào tạo giữa các dân tộc thiểu số.
Trước hết phải tạo cho đồng bào có cơ hội như nhau trong học tập, được tiếp cận các hình thức giáo dục phù hợp.
Từ đó xóa mù chữ và nâng cao trình độ dân trí.
Đây là điều kiện quan trọng để thực hiện quyền bình đẳng thật sự giữa các dân tộc ở nước ta hiện nay.
Và cũng là để giáo dục có thể đi vào đời sống một cách thực chất.
sau nhiều năm thực hiện các chính sách an sinh xã hội các chính sách phát triển giáo dục
thì hiện nay các chính sách phát triển giáo dục đã được thực hiện

Vùng dân tộc thiểu số và miền núi có trường trung học cơ sở, trường tiểu học.
Hầu hết các xã có trường, lớp học mầm non.
Cả nước có hơn 300 trường phổ thông dân tộc nội trú, hơn 1.000 trường phổ thông dân tộc bán trú.
Năm trường đào tạo dự bị đại học dân tộc.
Và đặc biệt, các học sinh là người dân tộc thiểu số.
Ở những vùng khó khăn được hỗ trợ toàn bộ chi phí ăn ở, học tập.
Điều này đã phần nào thúc đẩy tỷ lệ học sinh đến lớp ngày càng cao.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn tồn tại rất nhiều hạn chế.
Bất cập cần sự đổi mới trong công tác giáo dục ở những vùng dân tộc thiểu số.
Từ đó xóa dần khoảng cách chênh lệch giữa miền ngược và miền xuôi.
Phát huy hiệu quả hơn nữa chính sách bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng.
Giúp đỡ nhau cùng phát triển giữa các dân tộc.
Chiến lược phát triển giáo dục Việt Nam giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Đã xác định các mục tiêu phù hợp cho vùng dân tộc thiểu số miền núi.
Như ưu tiên ngân sách nhà nước dành cho phát triển giáo dục phổ cập và các đối tượng đặc thù.
Xây dựng xã hội học tập, tạo cơ hội bình đẳng để ai cũng được học, học suốt đời.
Đặc biệt đối với người dân tộc thiểu số, người nghèo, con em diện chính sách.
Tập trung vào nâng cao chất lượng, đặc biệt chất lượng giáo dục đạo đức.
Lối sống, năng lực sáng tạo, kỹ năng thực hành.
Đồng thời chú trọng thỏa mãn nhu cầu phát triển của mỗi người học.
Hội nhập nền giáo dục trên cơ sở bảo tồn và phát huy bản sắc dân tộc.
Tuy nhiên, đến năm 2019, tỷ lệ huy động học sinh dân tộc thiểu số đi học đúng độ tuổi.
Cấp tiểu học là hơn 98%.
Trong đó tỷ lệ học sinh dân tộc thiểu số được công nhận hoàn thành chương trình cấp tiểu học là 96.
Còn đối với phổ cập giáo dục trung học cơ sở.
Thì số học sinh đi học đúng tuổi chỉ có hơn 87% trong năm hai nghìn.
Nguyên nhân chính của tình trạng phổ cập giáo dục chưa đạt mức cao nhất.
Vẫn là do việc huy động học sinh gặp nhiều khó khăn.
Cơ sở vật chất trường lớp, đặc biệt ở những vùng cao vẫn còn thiếu.
Ngoài ra, tỷ lệ học sinh trung học cơ sở bỏ học còn cao do tham gia lao động sớm.
Và các nạn tảo hôn vẫn diễn ra trong những bản làng.
Còn đối với hệ thống trường phổ thông dân tộc nội trú và trường phổ thông dân tộc bán trú.
thì năm học hai nghìn mười tám
Năm 2018-2019, toàn quốc có tổng số 316 trường phổ thông dân tộc nội trú.
Ở 49 tỉnh, thành phố, tăng 22 trường so với năm học hai nghìn mười chín.
Bên cạnh đó, cả nước còn có hơn 2.000 trường phổ thông ở 29 tỉnh thành phố.
Với quy mô hơn 160 học sinh dân tộc thiểu số bán trú.
Những kết quả này bước đầu cho thấy hệ thống trường lớp đã được mở rộng.
Phát triển đến tận những vùng sâu vùng xa.
Số lượng học sinh cũng đã được vận động đi học nhiều hơn.
Việc phổ cập giáo dục được quan tâm hơn.
Tuy nhiên, về chất lượng giảng dạy hay hệ thống cơ sở vật chất thì vẫn còn là điều cần bàn.
Bởi chỉ khi nâng cao chất lượng giáo dục một cách thực tiễn.
Thì từ đó mới có thể rút ngắn khoảng cách giữa các vùng miền.
Và đây cũng là bài toán đặt ra cho ngành giáo dục.
Cũng như toàn bộ hệ thống chính trị xã hội từ địa phương đến trung ương.
Trong các chiến lược phát triển giáo dục.
Đặc biệt là giáo dục vùng dân tộc thiểu số.
Thanh Sơn là huyện miền núi nằm ở phía nam của tỉnh Phú Thọ.
Nơi đây có 31 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Như Mường, Giao, Tày, Thổ, Nùng.
Trong đó đồng bào Mường chiếm khoảng 50% dân số.
Hiện toàn huyện có 78 trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.

Với trường mầm non thì có hơn 6.000 em là người dân tộc thiểu số.
Tiểu học hơn 9.000 em, chiếm tỷ lệ khoảng 73.
Và trung học cơ sở có hơn 5 em, chiếm tỷ lệ khoảng 68.
Dù là huyện miền núi còn nhiều khó khăn.
Nhưng hàng năm, huyện Thanh Sơn đã thực hiện nhiều giải pháp.
Để huy động trẻ em dân tộc thiểu số đi học đúng độ tuổi.
Hoàn thành chương trình tiểu học.
Trong đó các mục tiêu.
Như xóa mù chữ cho những người dân tộc thiểu số.
Độ tuổi từ 15 đến 60.
Thì trong năm 2019, 2020 đạt trên 53 người.
chiếm tỷ lệ chín mươi chín chín mươi chín
Chúng tôi hiện nay là có 100% các cháu ở độ tuổi.
Đi học tiểu học và trung học cơ sở.
Trong đó 100% các cháu là phổ cập mầm non 5 tuổi.
Đồng thời, nhà trường huyện cũng thực hiện đầy đủ các cái chính sách.
Liên quan đến hỗ trợ các cháu theo quy định của nhà nước.
Như là hỗ trợ cho các cháu về học bổng.
Hỗ trợ gạo và hỗ trợ về cái cơ sở vật chất.
Sách vở cũng như là tiền đi lại cho các cháu nội trú.
Đồng thời quan tâm đầu tư cơ sở vật chất.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Và các cái lồng ghép các cái nguồn vốn để xây dựng cơ sở vật chất cho trường học.
Và hiện nay trên địa bàn huyện thì đã gần 90%
Số trường đạt chuẩn quốc gia và đã được công nhận.
Đồng thời cũng quan tâm tới đội ngũ cán bộ và giáo viên.
Tăng cường đào tạo, thu hút, tuyển dụng.
Và bồi dưỡng cho đội ngũ giáo viên.
Với những số liệu này, có thể thấy phần nào huyện Thanh Sơn.
Đã đạt được những mục tiêu giáo dục mà nhà nước đề ra.
Trong việc phổ cập giáo dục mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Và xóa mù chữ đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những năm vừa rồi thì chúng tôi cũng đã xóa cái điểm trường lẻ.
Và ghép những cái điểm trường lẻ thành những cái điểm trường chính.
Để mà tập trung đầu tư cơ sở vật chất.
Và từ đó thì các em học sinh là có cái điều kiện tiếp xúc nhiều hơn.
Tốt hơn với cái điều kiện trang thiết bị dạy học.
Cũng như là cái sự quản lý của các thầy cô giáo ở trong các nhà trường.
Do vậy nên là cái mặt bằng chất lượng hiện tại ở các cái điểm trường lẻ.
Cũng như là ở những cái xã vùng sâu vùng xa là dần được nâng lên.
Và cái khoảng cách đã giảm được rất nhiều rồi.
Nói về vấn đề giáo dục, có lẽ quan trọng nhất vẫn là chất lượng đào tạo.
Đây là câu chuyện bức thiết đã tồn tại từ rất lâu và là vấn đề nóng của ngành giáo dục.
Với đồng bào dân tộc thiểu số, câu chuyện chất lượng giảng dạy lại càng quan trọng.
Bởi so với các vùng miền khác, sự khó khăn, thiếu thốn, lạc hậu.
Khiến việc học của các em học sinh dân tộc thiểu số ít được quan tâm hơn.
Do đó việc tiếp thu, tiếp nhận kiến thức cũng từ đó gặp nhiều khó khăn.
Để mà nâng cao được cái chất lượng học tập thì nhà trường chúng tôi hàng năm.
Cũng đã có những kế hoạch xây dựng kế hoạch ngay từ đầu năm học.
Để sinh hoạt chuyên môn theo cái hướng nghiên cứu bài học.
Và áp dụng công nghệ thông tin ở các giờ giảng.
Và có những cái trò chơi để giúp cho các em học sinh của đơn vị nhà trường.
Các em yêu các môn học và tích hợp giáo dục ngoại khóa luôn.
Với trường trung học cơ sở bán trú Yên Lương, huyện Thanh Sơn.
Thì đổi mới phương pháp giáo dục phù hợp luôn được ưu tiên, khuyến khích.
Đây là một tiết sinh học ở ngôi trường mà gần như 90% là học sinh dân tộc thiểu số.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng các trò chơi, các câu đố vui.
Đã tạo nên sự hào hứng trong lớp học và bài giảng.
Cách truyền dạy kiến thức như thế này giúp các em tiếp nhận nhanh hơn, dễ dàng.

Việc đổi mới các phương pháp kỹ thuật dạy học và đưa thêm các cái nội dung thực tiễn vào trong cái chương trình học.
Thì chúng tôi thấy rằng các em học sinh hứng thú hơn rất nhiều.
Thể hiện là có những em trước đây đến lớp thì các em chỉ có gục xuống bàn và ngủ.
Thế nhưng mà qua việc đổi mới phương pháp thì các em rất là hào hứng.
Các em rất là tích cực xung phong phát biểu ý kiến.

và với việc tích cực như thế thì các em tiếp thu bài học tiếp thu bài học tiếp thu bài học
Khi mà được các thầy cô phân công cho các nhiệm vụ về nhà làm thì các em cũng rất hứng thú.
Và có những cái sản phẩm rất là mang tính giá trị thực tiễn cao và hiệu quả.
Ở một lớp học khác, cuộc thi rung chuông vàng cũng đang đến hồi gay cấn.
Phần lớn các câu hỏi đều nằm trong kiến thức các em đã học hoặc là kiến thức xã hội.
Đòi hỏi các em phải thể hiện tư duy, kỹ năng sống và các hiểu biết xã hội.
Sau mỗi câu hỏi, nếu đáp án em nào sai sẽ bị loại, bạn cuối cùng trả lời đúng sẽ nhận được phần thưởng của nhà trường.
Dù cuộc thi diễn ra chỉ trong phạm vi các lớp học, nhưng sự hào hứng của các em cho thấy.
Việc học thông qua các bài giảng thực hành, sự giao lưu, tương tác giữa các em và thầy cô mang lại hiệu quả rất tích cực.
Các em chủ động tiếp nhận thông tin, kiến thức một cách thích thú, chứ không còn nhàm chán, thụ động.
Em rất thích chơi trò chơi rung chuông vàng ạ.
Trò chơi rung chuông vàng kia thấy em thấy vui hơn và bổ ích hơn và giúp chúng ta thông minh hơn ạ.
Có thể nói, dù đa số các em là học sinh dân tộc thiểu số, ít có điều kiện tiếp xúc với công nghệ thông tin.
Nhưng qua những phương thức giáo dục thực tiễn như thế này, các em phần nào đã tự tin hơn trong cuộc sống hiện đại.
Đây là điều quan trọng mà giáo dục dành cho đồng bào dân tộc thiểu số cần đổi mới, thay đổi một cách đồng bộ, toàn diện.
Lồng ghép những cái kiến thức phù hợp với học sinh và đưa vào các cái trò chơi để cho các em hấp dẫn học hơn.
Và thứ hai nữa là trong các cái luyện tập củng cố thì chúng tôi cũng thường đưa vào các cái trò chơi và sau đó chúng tôi tiến hành dạy thử nghiệm trên lớp.
Và qua đó chúng tôi lại trao đổi và rút ra kinh nghiệm.
Từ đó để tất cả các giáo viên đều có thể học hỏi và thay đổi phương pháp.
Với trường trung học cơ sở nội trú Thanh Sơn, nơi 100% các em là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì điều kiện hoàn cảnh khó khăn, gia đình ở các bản làng xa nên phần lớn các em coi trường như ngôi nhà thứ hai của mình.
Vào những giờ nghỉ, khu nội trú tấp nập tiếng cười đùa, tiếng trò chuyện.
Ở đây các em mỗi tháng mới về nhà một lần.
Vì vậy, cuộc sống sinh hoạt tập thể ngay tại trường học giúp các em có thêm nhiều trải nghiệm mới.
Hiện tại trường mình là bây giờ có 5 dân tộc cùng sinh sống.
Vậy là các thầy cô giáo phải làm cái công tác tư tưởng, giáo dục cho các con làm sao để.
Thứ nhất là các con giữ gìn được bản sắc văn hóa dân tộc mình.
Tôn trọng văn hóa của dân tộc bạn.
Thế và dung hòa để cùng nhau chung sống một cách đoàn kết, thân ái.
Bởi vì là một ngôi nhà chung, có một cái mà chúng tôi tức là trăn trở.
Đó là các con là im lặng, ngại chia sẻ thông tin, ngại chia sẻ cảm xúc.
Thế nên là chúng tôi có những cái động tác, ví dụ như giờ sinh hoạt lớp vào thứ bảy.
Thì là giáo viên chủ nhiệm dành khoảng 15 phút.
Tức là gọi là cái nội dung, tức là chia sẻ cảm xúc, chia sẻ thông tin, phát cho mỗi con mẩu giấy.
Các con muốn ghi gì các con ghi.
Định phản ánh gì?
Có nhu cầu gì hay là chia sẻ những cái gì đó mà các con ngại nói ra, ngại phát biểu.
Các con ghi.
Thế và tương tự như vậy, các buổi tối mà sinh hoạt đội, sinh hoạt nội trú chúng tôi cũng đều làm cái động tác đó.
Ngoài cái nội dung đấy ra thì ở nhà trường là chúng tôi để hai cái hòm thư góp ý.
Với ban giám hiệu nhà trường, việc chăm lo cho hàng trăm em học sinh cũng là những vất vả khó khăn không hề nhỏ.
Từ việc chuẩn bị từng bữa ăn.
Các thầy cô và những người làm công tác hậu cần cũng phải rất cẩn thận.
Mỗi bữa ăn phải đủ chất dinh dưỡng, bảo đảm an toàn.
Chính vì thế, những mẫu thức ăn cũng được lưu trữ lại đúng quy định. Làm thực đơn theo hàng tuần và được ban giám hiệu phê duyệt.
làm thực đơn theo hàng tuần và được ban giám hiểu phê duyệt
còn cái lưu mẫu cho các em thì nó thật sự là rất là quan trọng

như chúng ta cũng biết ngộ độc thực phẩm tức là rất nhiều

hai món ăn mặn hai món xao đó là thực đơn hàng ngày của các em sau mỗi buổi học

Cũng đã góp phần khẳng định giá trị văn hóa Mường trong cộng đồng các dân tộc cùng sinh sống trên mảnh đất tổ Hùng Vương. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Dân tộc và Phát triển ngày hôm nay đến đây là hết. Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.